Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, 20 năm trước, chỉ thị số 30 của Bộ Chính trị về xây dựng.
Và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở ra đời với phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Đã phát huy quyền làm chủ của người dân, tạo sự đồng thuận cao trong xã hội, góp phần quan trọng.
Trong ổn định chính trị và phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, việc phát huy dân chủ ở cơ sở thời gian qua cũng bộc lộ nhiều hạn chế, yếu kém, cần sớm được khắc phục.
Nhân dịp hội nghị toàn quốc đánh giá kết quả thực hiện kết luận 120 của Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả xây dựng và thực hiện quy chế dân chủ ở cơ sở diễn ra vào ngày mai ngày 16 tháng 7.
Truyền hình Nhân dân mời các đồng chí, quý vị và các bạn theo dõi một số tổng hợp ngắn cùng ý kiến đánh giá.
Của đồng chí Đào Duy Quát, nguyên Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương.
Người đã tham gia vào việc hình thành nên quy chế dân chủ ở cơ sở.
Hơn 20 năm trước, vào đêm 26 rạng sáng 27 tháng 6 năm 1997.
Tại các huyện Quỳnh Thụ, Hưng Hà, Tiền Hải, Đông Hưng, Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Hàng chục nghìn người dân quá khích đã leo lên bao vây, đập phá trụ sở các xã và nhà cửa của một số cán bộ xã.
Do việc lạm thu và lạm chi trong huy động và sử dụng nguồn vốn xây dựng cơ sở hạ tầng.
Nông thôn. Người dân nổi giận, một phần là do bị huy động sức người, sức của quá mức chịu đựng.
Nhưng chủ yếu là quá bất bình trước những hành vi việc làm mất dân chủ.
Coi thường dân của đội ngũ cán bộ cấp cơ sở. Tất cả mọi việc người dân không được biết.
Không được bàn, không được kiểm tra, giám sát mà chỉ được phép góp công, góp của.
Trước tình hình phức tạp đó, Bộ Chính trị đã cử một đoàn công tác do đồng chí Phạm Thế Duyệt.
Ủy viên Thường vụ Thường trực Bộ Chính trị dẫn đầu về tìm hiểu.
Và đánh giá tình hình, nguyên nhân dẫn đến sự việc. Sau khi tìm hiểu.
Nghiên cứu kỹ lưỡng tình hình và nguyên nhân cả khách quan lẫn chủ quan.
Bộ Chính trị đã thống nhất đánh giá là do tình trạng mất dân chủ nghiêm trọng.
Ở cơ sở đã làm nảy sinh tình hình phức tạp và thấy cần thiết phải ban hành.
Một bộ quy chế về phát huy dân chủ ở cơ sở. Một thời gian ngắn sau đó.
Chỉ thị số 30 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát huy quy chế dân chủ.
Ở cơ sở ra đời. Chỉ thị số 30 như một luồng gió mát.
Làm dịu nhẹ tình hình, nhất là ở những nơi được coi là điểm nóng.
Và trở thành một động lực quan trọng để người dân phát huy quyền làm chủ của mình.
Hăng hái góp công sức, trí tuệ và của cải xây dựng quê hương đất nước.
Thế nhưng trong 20 năm qua, việc thực hiện quy chế dân chủ.
Ở cơ sở có nơi có lúc vẫn chưa được coi trọng và thực hiện đầy đủ.
Đến nơi, đến chốn, những vụ việc nghiêm trọng làm phức tạp tình hình vẫn diễn ra.
Những tên người tên đất như Đoàn Văn Vươn ở Tiên Lãng.
Đồng Tâm ở Mỹ Đức, Hà Nội đã làm nhức lòng bao người.
Và nay là Thủ Thiêm ở thành phố Hồ Chí Minh khiến người dân phẫn nộ.
Và nước mắt của họ vẫn tiếp tục tuôn rơi.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Đồng chí Đào Duy Quát là người trực tiếp tham gia vào đoàn công tác của Bộ Chính trị.
Về giải quyết điểm nóng ở Thái Bình năm một nghìn chín trăm.
Đồng thời tham gia đề xuất, góp ý xây dựng quy chế dân chủ cơ sở.
Nhân dịp này, đồng chí đã dành cho truyền hình nhân dân một cuộc trao đổi ngắn.
Mời các đồng chí, quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn đồng chí đã nhận lời phỏng vấn của truyền hình Nhân dân.
Thưa đồng chí, được biết năm 1998, đồng chí là Phó trưởng ban thường trực Ban Tư tưởng Văn hóa Trung ương.
Đồng chí có thể chia sẻ về cái hoàn cảnh cũng như là nguyên nhân ra đời của quy chế dân chủ cơ sở.
Khi Đảng ta phát động.
Khởi xướng và thực hiện cái đường lối đổi mới toàn diện đất nước theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Cái sự nghiệp đổi mới từ năm 86 đến năm 98 đạt được rất nhiều thành tựu rất quan trọng.
Thế nhưng thực hiện cái dân chủ ở tất cả các cấp, nhất là cơ sở còn có một số hạn chế.
Vào năm 97 Thái Bình.
Đạt được một cái thành tựu rất quan trọng trong cái phong trào điện đường trường giáo.
Gắn với cái thành tựu ấy thì một loạt các cán bộ vi phạm cái quyền làm chủ của nhân dân, tham ô lãng phí và gây cái sự bức xúc và bất bình đến cái mức mà Thái Bình có 285 xã phường thì 265 xã phường bà con vây chặt ủy ban, đảng ủy đấu tranh.
Thời kỳ đấy thì Bộ Chính trị đã cử một cái đoàn công tác của Bộ Chính trị xuống cùng với tỉnh ủy và các đồng chí lãnh đạo của tỉnh để giải quyết tình hình.
Qua cái tổng kết thực tiễn của cái giải quyết cái điểm nóng ở Thái Bình năm 97 thì đã đi tới một cái nhận thức rất sâu sắc, tức là cái dân chủ ở cơ sở, ở từ thôn ấp xã.
Đúng là thời kỳ ấy bộc lộ cái vi phạm rất rõ, và chính cái yếu kém này làm cái kẽ hở cho những sự thoái hóa, biến chất của một số cán bộ có chức có quyền xâm phạm vào cái lợi ích của nhân dân.
Và chính nhận thức rất sâu sắc cái bản chất của đường lối đổi mới, tức là mở rộng cái dân chủ xã hội chủ nghĩa, mà coi dân chủ là mục tiêu, là động lực của sự nghiệp cách mạng, của sự nghiệp đổi mới.
Thì đến tháng 2 năm 98, Bộ Chính trị đã tổng kết và đưa ra một cái chỉ thị rất quan trọng, đó là chỉ thị thực hiện quy chế dân chủ trực tiếp ở cơ sở.
Vậy đồng chí đánh giá như thế nào về việc phát huy quy chế dân chủ trong thời gian qua?
Phải mất một năm mới thể chế hóa cái phương châm dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra thành một quy chế, tức là văn bản.
Pháp quy. Thế và cái quy chế này được ban hành ra thì tôi phải nói là chưa bao giờ mà cái việc học tập, quán triệt, phổ biến cái này có một cái sức hấp dẫn ghê gớm và nó đáp ứng được cái nguyện vọng của nhân dân rất lớn.
Cái dân chủ trực tiếp ấy nó có cái tác dụng thực sự là làm cho toàn dân ý thức được rất sâu sắc cái vai trò vị trí.
Và trách nhiệm của từng người cho cái việc thực hiện dân chủ.
Nhưng mà nhất là đội ngũ cán bộ đảng viên. Cái quá trình thực hiện cái quy chế dân chủ trực tiếp ở cơ sở đã trải qua như thế là 20 năm.
Rõ ràng cái hình thức dân chủ trực tiếp, cả dân chủ đại diện cũng đã có cái đổi mới rất sâu sắc.
Thế thì cái dân chủ được mở rộng nó rõ ràng là động lực rất mạnh cho cái sự nghiệp đổi mới.
Cho nên chúng ta đã giành được những cái thành tựu rất quan trọng trong chính trị, trong kinh tế, trong văn hóa, trong xã hội, trong an ninh, trong quốc phòng, trong đối ngoại.
Và chưa bao giờ chúng ta thấy cái uy tín của chúng ta lên, vị thế của chúng ta lên.
Và đặc biệt là lòng dân tin chế độ này và quyết tâm bảo vệ xây dựng chế độ này, đất nước này.
Thưa đồng chí, vậy trong tình hình hiện nay thì việc phát huy.
Quy chế dân chủ có ý nghĩa như thế nào để đất nước ổn định và phát triển?
Tháng đầu năm, trụ sở của tiếp công dân của Trung ương thì cái số lượng người dân đến để khiếu kiện tăng lên gần 30.
Đấy, để nhìn thấy bên cạnh cái thành tựu rất quan trọng.
Mà rõ ràng là cái việc thực hiện dân chủ trực tiếp ở cơ sở có lẽ còn rất nhiều thiếu sót bất cập. Nói là.
Thực hiện cái quy chế dân chủ này gắn liền với cái xây dựng chỉnh đốn Đảng. Vừa rồi Đảng đã chỉ đạo.
Lần này, ngoài cái việc thể chế hóa hơn nữa các cái quyền dân chủ trực tiếp từ cái quyền được biết, được bàn, được làm, được kiểm tra.
Thì cái việc thực hiện cái này phải gắn liền với cái việc thực hiện cái dân chủ trực tiếp trong Đảng.
Dân chủ trực tiếp trong xây dựng chính quyền các cấp, mà cái chốt chính là cái dân chủ trong Đảng.
Dân chủ trong cái việc quyết định các chủ trương chính sách, dân chủ trong quyết định về công tác cán bộ, dân chủ trong hoạt động kiểm tra giám sát của Đảng.
Tức là nếu thực sự các cấp ủy Đảng thực hiện thật tốt cái dân chủ trong Đảng.
Thì sẽ có tác dụng lan tỏa rất mạnh sang các cấp chính quyền và đặc biệt là xuống đến cơ sở.
Xin cảm ơn đồng chí.
Thưa quý vị, như vậy có thể thấy thực hiện tốt quy chế dân chủ ở cơ sở là điều kiện tiên quyết để tạo sự đồng thuận cao trong nhân dân.
Củng cố mối đoàn kết nhất trí giữa Đảng, chính quyền với dân để cấp ủy, tổ chức Đảng phát huy vai trò, vị thế và nâng cao năng lực lãnh đạo.
Chỉ đạo, tổ chức thực hiện thành công các nhiệm vụ ở địa phương.
Khi quyền làm chủ của người dân được tôn trọng và phát huy đầy đủ sẽ trở thành động lực quan trọng góp phần ổn định và phát triển đất nước một cách bền vững.